Sáng nay tại Hà Nội, báo Thiếu niên Tiền Phong và Nhi đồng, Liên đoàn bóng đá Việt Nam phối hợp cùng Nestle Milo.
Tổ chức công bố nhà tài trợ giải bóng đá nhi đồng toàn quốc Cúp Nestle Milo 2019.
Giải bóng đá nhi đồng toàn quốc Cúp Nestle Milo 2024 có sự tham gia của 50 đội bóng nhi đồng ưu tú.
Gồm các cầu thủ nhí đến từ khắp các tỉnh thành trên cả nước cùng tranh tài.
Các đội tham gia sẽ được chia thành 3 bảng, gồm bảng Bắc Giang, bảng Quảng Nam và bảng Bình Dương.
Bắt cặp thi đấu theo vòng loại từ ngày 5 đến ngày 22 tháng 6 năm 2024.
Vòng chung kết dự kiến diễn ra từ ngày 24 tháng 7 đến ngày 6 tháng 8 tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Năm nay, Nestle Milo tiếp tục đồng hành cùng mùa giải năm 2024 với tư cách là nhà tài trợ chính.
Truyền tải thông điệp nâng cao sức bền thông qua môn bóng đá.
Từ đó truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ Việt Nam tích cực rèn luyện để bền bỉ hơn trong thể thao và cuộc sống.
Giải đấu cũng nằm trong khuôn khổ chương trình Năng động Việt Nam do Nestle Milo phối hợp cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổng cục Thể dục Thể thao cùng Ban điều phối đề án tổng thể phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam giai đoạn
Khuyến khích lối sống năng động, thường xuyên luyện tập thể thao trong cộng đồng nói chung và đặc biệt là trẻ em trong độ tuổi từ 6 đến.